Vào lúc 11 h 34 phút ngày 6 tháng 10, trên địa bàn huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã xảy ra một trận động đất mạnh 3,3 độ Richter.
Trạm quan sát địa chấn Điện Biên thuộc Viện Vật lý Địa cầu cho biết, trận động đất xảy ra thuộc khu vực xã Trà Tở, huyện Nậm Pồ.
Cách trung tâm thành phố Điện Biên Phủ khoảng 60 km theo đường chim bay, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Thời gian rung lắc kéo dài từ 2 đến 3 giây. Động đất có cường độ không lớn nhưng do chấn tiêu gần mặt đất nên người dân ở khu vực gần tâm chấn có thể đã cảm nhận được rõ sự rung lắc.
Rất may trận động đất không gây thiệt hại. Trạm quan sát địa chấn Điện Biên cũng cho biết từ đầu năm 2019 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã xảy ra 10 trận động đất, tập trung ở các huyện Điện Biên Đông, Mường Nhé và Nậm Pồ.